Tại thôn mới xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà bia truyền thống Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Công trình nhà bia truyền thống của Đảng ủy khối các cơ quan trung ương trên tổng diện tích đất quy hoạch xây dựng gần 3.700 m2, trong đó đất xây dựng nhà bia có diện tích trên 2.200 m2.
Công trình nhà bia truyền thống Đảng bộ khối các cơ quan trung ương là công trình trong quần thể di tích chiến khu Việt Bắc, là địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống cho lớp lớp cán bộ, đảng viên Đảng bộ khối và đồng bào các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.